Nội dung quan trọng nhất trong tuần làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại hội trường diễn ra trong 2 ngày rưỡi từ mùng 4 tháng 6 đến sáng ngày mùng 6 tháng 6.
Tại phiên chất vấn, Quốc hội đã lựa chọn ra 4 bộ trưởng là Bộ Công an, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bốn bộ trưởng này sẽ tham gia giải trình về các nội dung được cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Ngoài trách nhiệm trả lời chất vấn chính của 4 bộ trưởng trên, trong phiên chất vấn, lãnh đạo chính phủ sẽ giải trình thêm các vấn đề do đại biểu Quốc hội chất vấn liên quan đến điều hành chung của chính phủ.
Cùng với đó, các phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực liên quan, bộ trưởng các bộ khác, thống đốc Ngân hàng Nhà nước, Tổng thanh tra Chính phủ, Tổng kiểm toán Nhà nước, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng sẽ tham gia trả lời chất vấn, giải trình để làm sáng tỏ những vấn đề có liên quan.
Trong tuần làm việc thứ ba, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và thảo luận về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020 và dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Thảo luận tại hội trường về việc phân bổ, sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
mười sáu hai nghìn hai mươi, việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Quốc hội cũng sẽ nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra và thảo luận tại tổ về dự án luật chứng khoán sửa đổi và dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi, thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.